Vào lúc 12 h ngày 27 tháng 2, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Rất may không có thiệt hại về người, nhưng ngọn lửa đã thiêu rụi kho hàng cùng nhiều phương tiện và vật dụng bên trong.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bốc cháy ở kho chứa hoa tươi của gia đình ông Phan Văn Phượng ở thị trấn Lạc Dương.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Lâm Đồng đã điều động 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia công tác chữa cháy.
Do các căn hộ ở bên cạnh kho của gia đình ông Phan Văn Phượng đều khóa cửa.
Nên lực lượng công an phải phá cửa di rời tài sản ra nơi an toàn.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.